Của bị cáo phạm lỗi vô ý do quá tự tin vào bị cáo Quy. Các bị cáo Quy và Phiến không thực hiện đầy đủ nhiệm vụ của mình dù nhận thức rõ nếu để quên học sinh trên xe, các em sẽ bị nguy hiểm tới tính mạng và thực tế thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra.
Đối với Nguyễn Thị Thủy đã cam kết việc điểm danh, thông báo học sinh vắng mặt không lý do cho phụ huynh. Tuy nhiên, Thủy biết nạn nhân vắng mặt không lý do nhưng không thông báo. Nếu bị cáo này làm đúng trách nhiệm, hậu quả vụ án đã không xảy ra.
Đánh giá vai trò của các bị cáo, hội đồng xét xử cho rằng Nguyễn Bích Quy trực tiếp giám sát học sinh, giữ vai trò chính trong vụ án và phải nhận bản án cao nhất.
Doãn Quý Phiến không thực hiện đầy đủ trách nhiệm khiến nạn nhân tử vong nhưng đã thành khẩn khai báo, nhận thức rõ sai phạm nên có thể giảm nhẹ hình phạt.
Tương tự, bị cáo Thủy có nhiều tình tiết giảm nhẹ như thành khẩn khai báo, phối hợp bồi thường cho nạn nhân và được gia đình bị hại đề nghị giảm hình phạt.
Từ nhận định nói trên, hội đồng xét xử quyết định tuyên phạt Nguyễn Bích Quy 24 tháng tù, Doãn Quý Phiến 15 tháng tù cùng về tội vô ý làm chết người, Nguyễn Thị Thủy 12 tháng tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Thủy cũng bị cấm đảm nhiệm nghề giáo viên một năm sau khi thi hành án.
Quá trình giải quyết vụ án, Trường Gateway và bị cáo Thủy đã bồi thường cho gia đình.
Đến nay, gia đình đòi các bị cáo Phiến, Quy phải bồi thường 1 tỷ đồng nhưng không có giấy tờ hóa đơn cụ thể.
Tòa án cho rằng hai bị cáo làm thuê cho công ty Ngân Hà nên doanh nghiệp này phải bồi thường 249 triệu đồng.
Cục Cảnh sát Hình sự và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa đồng loạt bắt giữ các đối tượng là những mắt xích quan trọng trong đường dây đánh bạc xuyên quốc gia tại thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương và Bến Tre.
Khám xét nơi tổ chức đánh bạc và nhà các đối tượng, các tổ công tác thu giữ 550 triệu đồng tiền mặt.
Cùng với đó là nhiều đồ vật, tài liệu có liên quan đến hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc trên mạng internet như điện thoại, CPU, máy tính xách tay, ổ cứng cùng nhiều sim thẻ ATM, chứng minh nhân dân, căn cước công dân và hộ chiếu.
Đến nay, lực lượng chức năng bước đầu xác minh được 10 đối tượng có liên hệ chặt chẽ với đường dây tổ chức đánh bạc ở nhiều nước trên thế giới, tổ chức cho các con bạc đánh bạc qua mạng Internet với số tiền chơi bạc ước tính 10.000 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố 5 đối tượng thực hiện hành vi tổ chức đánh bạc gồm Phạm Văn Bình, Trần Ngọc Vũ, Nguyễn Tuấn Hải, Phạm Hữu Lộc và Dương Thanh Hải.
Năm đối tượng thực hiện hành vi đánh bạc gồm Triệu Vân Trường, Lương Quốc Dũng, Nguyễn Mạnh Thắng, Võ Hồng Quân và Hà Văn Duy.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Phước, một đường dây đánh bạc dưới hình thức số đề khủng cũng vừa bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước triệt phá.
Điều hành đường dây này là Vũ Thị Hương, trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chỉ trong vòng 5 ngày, từ ngày 8 đến ngày 12 tháng 1 năm 2020, đối tượng này đã nhận thầu đề số tiền lên đến gần 6 tỷ đồng.
Hương bị bắt quả tang khi đang cùng các đối tượng khác tính toán số tiền ghi đề và thầu đề qua tin nhắn, Zalo, Facebook trên điện thoại di động tại quán cà phê Thúy Nga, thành phố Đồng Xoài.
Ngoài 6 điện thoại di động, lực lượng công an còn thu giữ 3 xe mô tô, 12 triệu đồng và một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, Hương khai bắt đầu ghi số đề từ tháng 6 năm ngoái qua tin nhắn điện thoại và tin nhắn trên ứng dụng Zalo, Facebook.
Tổ chức đường dây này, Hương đã thuê Trịnh Minh Tiên cộng tiền thầu đề với tiền công là 200.000 đồng.
Hàng ngày vào khoảng 18 h 30 phút, sau khi có kết quả xổ số, Hương chụp hình các tin nhắn của người chơi đánh bạc gửi cho Tiên cộng sổ.
Một nữ sinh viên trường Đại học Trà Vinh bị bắt cóc tống tiền vào trưa ngày 13 tháng 1 đã được giải cứu thành công.
Công an tỉnh Trà Vinh bắt giữ 5 đối tượng có liên quan đến vụ việc này.
Trưa ngày 13 tháng 1, Công an tỉnh Trà Vinh nhận được tin tố giác về một nhóm đối tượng dùng xe ô tô 4 chỗ bắt cóc nữ sinh viên năm thứ ba trường Đại học Trà Vinh và tống tiền gia đình nữ sinh này 5 tỷ đồng.
Tiến hành theo dõi giám sát, đến sáng ngày 14 tháng 1, khi các đối tượng giật túi xách của mẹ nạn nhân, bên trong có chứa 100 triệu đồng tại địa điểm giao hẹn tiền.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang, bắt giữ hai đối tượng là Nguyễn Quốc Toàn và Nguyễn Trí Tâm cùng chú tại tp Hồ Chí Minh.
Ngay trong sáng qua, Công an Trà Vinh tiếp tục làm rõ, bắt giữ thêm 3 đối tượng khác có liên quan đến vụ bắt cóc tống tiền này, gồm Trần Minh Hiếu, Thạch Hoàng Sơn và Vi Thị Bé Diễm.
Một dây hụi lên đến hàng tỷ đồng vừa bị vỡ, nhiều gia đình, nhiều hộ kinh doanh ở khu vực chợ đêm Kon Tum, tỉnh Kon Tum bỗng chốc bị rơi vào cảnh lao đao vì nợ nần túng quẫn.
Tình hình an ninh trật tự vì thế mà cũng bị ảnh hưởng.
Danh sách các bị hại không ngắn lại là bởi người dân vẫn ham lãi suất cao mà bỏ qua những lời cảnh báo của các cơ quan chức năng, để rồi lại tiếp tục rơi vào khốn đốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kon Tum đã nhận được nhiều đơn tố cáo bà Nguyễn Thị Sa, sinh năm 1979, trú 38 Thi Sách, phường Thắng Lợi, thành phố Kon Tum.
Có hành vi nhận tiền góp chơi hụi của nhiều cá nhân trên địa bàn tỉnh, xong đến hạn đóng tiền góp và lấy hụi thì không gặp.
Cũng như không liên lạc được với bà Sa.
Qua xác minh ban đầu, đối tượng Sa cùng các thành viên trong gia đình hiện không còn cư trú tại địa phương.
Từ thông tin vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định có dấu hiệu của tội phạm lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền chiếm đoạt của nhân dân trên địa bàn lên đến hàng chục tỷ đồng.
Nên đã ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với Nguyễn Thị Sa, đồng thời tiến hành truy tìm đối tượng Sa trên phạm vi toàn quốc.

nên đã ra quyết định tạm hoãn xuất cảnh đối với nguyễn thị sa trên phạm vi toàn quốc